Chiều ngày 16 tháng 5 tại khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh ở bảng Siêng Vang, huyện Nỏng Bốc, tỉnh Khăm Muồn của Lào.
Đoàn đại biểu Đại sứ quán và các cơ quan bên cạnh Đại sứ quán Việt Nam tại Lào cùng các tổ chức hội người Việt.
Tại các địa phương đã tổ chức lễ dâng hương kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2000.
Trong không khí trang nghiêm, các đoàn đại biểu đã lần lượt dâng hoa, dâng hương tưởng niệm, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn và kính trọng sâu sắc.
Đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, vị lãnh tụ của nhân dân Việt Nam.
Các đại biểu nguyện hứa quyết tâm đoàn kết, chung sức chung lòng, xây dựng đất nước Lào cũng như quê hương Việt Nam ngày càng giàu đẹp.
Khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh ở bản Siềng Vang là công trình hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Là nơi ghi dấu sự hoạt động của Chủ tịch Hồ Chí Minh và mối quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Nhằm tuyên truyền giáo dục cho thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.
Đây cũng là địa điểm du lịch tôn kính, quan trọng về lịch sử, văn hóa của tỉnh Khăm Muồn nói riêng và của Lào nói chung.